Thưa quý vị, ngày 19 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Đã có tâm thư gửi đến toàn bộ nhân dân thành phố, kêu gọi người dân tiếp tục ủng hộ.
Tin tưởng chia sẻ cùng thành phố thực hiện nghiêm quy tắc về giãn cách xã hội.
Và chỉ ra 8 giải pháp để dập dịch trong thời gian tới.
Chủ tịch Nguyễn Thành Phong viết.
Thưa toàn thể đồng bào, chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố thân yêu của chúng ta đang trong giai đoạn rất khó khăn.
Khi phải căng mình đối mặt với đại dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường, ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Với ý chí chống dịch như chống giặc, cả hệ thống chính trị và toàn thể nhân dân thành phố.
Đang ra sức chiến đấu với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, cơ quan, đơn vị, địa phương là một pháo đài chống dịch.
Thành phố rất trân trọng, ghi nhận và biết ơn những tình cảm quý báu.
Tấm lòng, sức người, sức của đã mang lại nhiều ý nghĩa trong cuộc chiến này.
Đây sẽ là sức mạnh vô cùng to lớn để thành phố nêu cao tinh thần, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng chia sẻ 8 giải pháp hiệu quả để chống dịch trong thời gian tới.
Trong đó tập trung lấy mẫu xét nghiệm có trọng tâm.
Tách F ra khỏi cộng đồng, thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Tích cực điều trị các ca f nặng.
Chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine đợt năm an toàn.
Phấn đấu quý 1 năm 2022 có 2/3 người dân thành phố sẽ được tiêm vaccine.
Đảm bảo an sinh xã hội, hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố tin tưởng rằng với sự chung sức, đồng lòng, đoàn kết và quyết tâm.
Nhất định chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh.
Tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, đem lại sự bình an, ấm no, hạnh phúc cho nhân dân thành phố.